Liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn xã Phú Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Khiến hai người tử vong và một người nguy kịch.
Cơ quan chức năng cho biết nghi phạm từng chấp hành 8 năm tù về tội hiếp dâm.
Sau khi hòa nhập cộng đồng thì nghi phạm sống bằng nghề làm phụ hồ.
Trước đó, sáng ngày 10 tháng 8, cơ quan chức năng nhận được tin báo của người dân.
Tại xã Phú Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, xảy ra vụ án mạng làm ba người trong cùng một gia đình thương vong.
Hai người chết là ông Võ Văn Á, 75 tuổi, bà Trần Thị Lang, 71 tuổi.
Một người bị thương nặng là Hồ Đan Thanh, 18 tuổi, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Tiếp nhận vụ việc, lực lượng công an đã nhanh chóng đến phong tỏa, tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra nguyên nhân.
Ngay sau đó nghi phạm được xác định là Võ Văn Tuấn.
Tuấn là con ruột của hai nạn nhân tử vong và là cậu ruột của chị Thanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ Tuấn và tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.